Thưa quý vị, nhằm kiểm soát ngăn chặn dịch bệnh COVID-19 lây lan trong cộng đồng.
Những ngày qua, Công an tỉnh Đồng Tháp cùng với các ngành chức năng đã dành toàn tâm.
Toàn lực cho công tác dập dịch sớm đạt được hiệu quả.
Và ngay sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên ANTV tại Đồng Tháp.
Trong những ngày qua, Công an Đồng Tháp đã cử cán bộ chiến sĩ tham gia vào 17 tổ cấp huyện.
Và hơn 800 tổ cấp xã có nhiệm vụ thần tốc, ra soát, truy vết các trường hợp tiếp xúc.
Liên quan các ca dương tính với SARS-CoV-2, tham gia ba đoàn công tác đi khảo sát.
Nắm tình hình công tác phòng chống dịch ở 12 địa phương.
Trung bình mỗi ngày kiểm soát từ 15 đến 20 ngàn lượt người, phương tiện qua lại.
Không xảy ra ùn tắc giao thông, đã yêu cầu trên 7.000 lượt phương tiện không đủ điều kiện quay đầu xe trở lại.
Chúng tôi cũng kiểm soát được cái lượng người từ tất cả các cái vùng dịch khác để đi vào thành phố Cao Lãnh.
Ngoài ra thì chúng tôi thành lập 3 cái tổ tuần tra.
Một tổ tuần tra trên sông từ địa bàn phường 11 xuống tới địa bàn xã Tịnh Thới.
Và hai tổ tuần tra lưu động trên bộ. Tình hình an ninh trật tự trên địa bàn thành phố Cao Lãnh.
Thì cơ bản là ổn định, không có các cái vụ việc nghiêm trọng xảy ra.
Tại chốt kiểm soát phường Mỹ Phú, thành phố Cao Lãnh, mỗi ngày có đến hàng nghìn phương tiện qua lại.
Lực lượng làm nhiệm vụ phải căng mình để hướng dẫn người dân chấp hành các quy định về phòng chống dịch.
Kiểm tra đầy đủ thông tin, khai báo theo quy định.
Khó khăn vất vả là những điều đang hiện hữu, nhưng bằng ý thức trách nhiệm cao nhất.
Mỗi cán bộ chiến sĩ công an và các lực lượng chức năng cùng nhau động viên vượt qua mọi khó khăn.
Thực hiện tốt nhiệm vụ 24 trên 24 giờ.
Biết là tình hình dịch phức tạp, đặc điểm công việc cũng khá nguy hiểm, có thể bị ảnh hưởng.
Nhưng bản thân cùng tất cả các đồng chí khác không ngại khó khăn, gian khổ, thực hiện tốt nhiệm vụ.
Mong sớm khắc phục tình hình dịch bệnh trên địa bàn thành phố.
Hiện Công an Đồng Tháp đã thành lập 158 tổ tham gia tuần tra kiểm soát 24 trên 24 trên tất cả các tuyến đường.
Lập biên bản xử lý trên 1.000 trường hợp vi phạm quy định về phòng chống dịch.
Trên tuyến biên giới đã bố trí lực lượng tham gia các chốt phòng chống dịch covid mười chín.
Xuất nhập cảnh trái phép và ngăn chặn thuyền bè từ Campuchia về Việt Nam.
Phát hiện xử lý 19 trường hợp nhập cảnh trái phép, lực lượng cảnh sát giao thông đã tổ chức.
Trên 500 lượt tuần tra kiểm soát, đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Phối hợp nắm tình hình hoạt động tại các công ty, doanh nghiệp trong khu cụm công nghiệp.
Hướng dẫn nhắc nhở 54 doanh nghiệp đảm bảo hoạt động theo nguyên tắc ba tại chỗ, đảm bảo tốt tình hình an ninh trật tự.
Thấy lực lượng công an nhân dân cùng các ban ngành giữa những đêm khuya gió mà họ đã kiên cường giữ chốt.
Để quản lý tình hình dịch bệnh cho tỉnh nhà hết sức mình.
Đó là một tấm gương và cử chỉ mà đáng được toàn dân khen ngợi.
Có thể thấy để đảm bảo công tác phòng chống dịch.
Đạt hiệu quả cao nhất, lực lượng công an tỉnh Đồng Tháp đã cùng nhau vượt qua khó khăn.
Thực hiện tốt nhiệm vụ phòng chống dịch bệnh, đảm bảo tốt tình hình an ninh trật tự tại các chốt.
Sắp xếp phân công lực lượng hợp lý, vừa đảm bảo sức khỏe cán bộ chiến sĩ làm nhiệm vụ và sự an toàn.